Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị Ban chấp hành Liên minh Hợp tác xã Việt Nam lần thứ hai.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại hội nghị báo cáo tình hình của hợp tác xã năm 2016, đồng chí Võ Kim Cự cho biết.
Liên minh hợp tác xã đã hoàn thành chuyển đổi đăng ký lại theo luật hợp tác xã năm 2012.
Liên minh hợp tác xã các cấp cùng cả nước đang tích cực triển khai đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 4 về kinh tế tập thể.
Trong bối cảnh đó, khu vực kinh tế hợp tác, các hợp tác xã đã khắc phục khó khăn, duy trì sản xuất kinh doanh.
Tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả hoạt động, góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, trong suốt quá trình xây dựng và phát triển đất nước.
Đảng và nhà nước ta luôn coi trọng tầm quan trọng của giai cấp nông dân, khu vực nông nghiệp, nông thôn.
Chính sách của Đảng và Nhà nước luôn hướng đến nâng cao vai trò của người nông dân trong sản xuất nông nghiệp và mang lại lợi ích cho người nông dân.
Những thách thức đối với giai cấp nông dân hiện nay đòi hỏi cần có những giải pháp hữu hiệu phát triển nông nghiệp nói riêng.
Và khu vực nông dân, nông thôn nói chung, qua đó giai cấp nông dân có thể nâng cao vị thế chính trị và bảo đảm quyền làm chủ của mình.